Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức hội nghị đánh giá công tác tài chính công đoàn.
Từ khi thực hiện luật công đoàn năm 2012 nhằm chỉ ra những hạn chế còn tồn tại trong công tác thu phí công đoàn.
Tại khu vực sản xuất kinh doanh, qua đó đẩy mạnh thực hiện thu phí công đoàn qua tài khoản ngân hàng trung gian.
Và cấp trả tự động tới các cấp công đoàn.
Sau hơn một năm triển khai công tác thu kinh phí công đoàn 2%.
Tại các khu vực sản xuất kinh doanh qua tài khoản ngân hàng trung gian cho thấy.
Các cấp công đoàn đã chú trọng chỉ đạo, đôn đốc thu kinh phí và đoàn phí công đoàn gắn với cơ chế thưởng thu.
Nên hầu hết các đơn vị đều hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, việc triển khai công tác này vẫn đang tồn tại nhiều hạn chế do số lượng đầu mối các doanh nghiệp lớn.
Lao động tại các doanh nghiệp thường xuyên biến động, nên các cấp công đoàn rất khó khăn trong việc kiểm soát.
Theo dõi đối tượng đóng kinh phí, cũng như không có căn cứ để khởi kiện đối với doanh nghiệp chây ý không đóng kinh phí công đoàn.
Theo Nghị định số 88 năm 2015 của Chính phủ.
Vì vậy, trong năm 2018, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam quyết tâm đẩy mạnh thực hiện hiệu quả công tác thu kinh phí công đoàn.
Để bảo đảm sự công khai, minh bạch, hạn chế thất thu.
Bên cạnh đó, áp dụng công nghệ thông tin để xây dựng hệ thống quản lý các doanh nghiệp đóng kinh phí công đoàn.
Để từ đó có sự phân phối nguồn thu này một cách hợp lý.